Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Điều Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Bàn giải pháp hỗ trợ xuất nhập khẩu điều niên vụ hai nghìn.
Và triển khai kế hoạch phát triển diện tích trồng điều ở Campuchia.
Năm 2017, xuất khẩu điều của Việt Nam đạt 332.856 tấn, tăng 2,89% so với cùng kỳ 2016.
Đạt giá trị hơn 3,31 tỷ đô la Mỹ. Cùng với thị trường xuất khẩu truyền thống là Mỹ và Trung Quốc.
Trong năm 2017, hoạt động xuất khẩu điều được nâng cao tỷ trọng ở các nước EU.
Ngành điều Việt Nam tiếp tục đạt thành tích 12 năm liên tiếp duy trì được vị trí số 1.
Về xuất khẩu điều trên thế giới, với sản lượng điều xuất khẩu đạt giá trị chiếm trên 50.
Tổng giá trị thương mại nhân điều toàn cầu.
Hiệp hội Điều Việt Nam đang đẩy mạnh chương trình mở rộng diện tích trồng điều nguyên liệu.
Và hợp tác thu mua điều ở một số nước.
Tại hội nghị, đại diện Tổng cục Nông nghiệp, Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Campuchia.
Đã ra mắt tổ công tác nghiên cứu hỗ trợ phát triển đường Việt Nam Campuchia.
Đồng thời, các nhà tài trợ là các doanh nghiệp điều Việt Nam đã tài trợ 1,5 tỷ đồng.
Cho ngành điều Campuchia để hỗ trợ kinh phí phát triển 1 triệu cây điều tại Campuchia.
trong giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi